Khác với mọi năm, người dân trồng cà phê ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị luôn trong tình trạng lo lắng, được mùa mất giá, được giá mất mùa.
Năm 2017 này, người trồng cà phê ở huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi vì vừa được mua cà phê mà giá lại ổn định.
Chị Nguyễn Thị Mai ở thôn Tân Linh, xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, trồng hơn 1 hectare cà phê.
Mới vào đầu vụ nhưng chị rất phấn khởi vì giá bán ổn định và cà phê cũng được mùa. Vụ năm nay thì nói chung thì cũng được. So với năm.
Niên vụ cà phê năm nay, toàn huyện miền núi Hướng Hóa có tổng diện tích cà phê cho thu hoạch khoảng 4.400 ha trên 5.300 ha.
Năng suất bình quân ước đạt khoảng 13,7 tấn quả tươi một hectare, tăng hơn 3 tấn so với niên vụ trước. Huyện cũng đã là tuyên truyền vận động bà con.
nhiên vụ cà phê năm nay toàn huyện miền núi hướng hóa có tổng diện tích cà phê cho thu hoạch khoảng ba ba trăm linh hectare tăng hơn ba tấn so với nhiên vụ trước
nhiên vụ cà phê năm nay toàn huyện miền núi hướng hóa có tổng diện tích cà phê cho thu hoạch khoảng ba ba trăm linh hectare
Công nhận bằng nhãn hiệu tập thể đối với cà phê Khe Sanh.
Với những thành công trong niên vụ cà phê năm nay sẽ là động lực thúc đẩy người dân mạnh dạn tái canh cây cà phê trên địa bàn trong thời gian tới.